Kính thưa quý vị, sau gần 5 năm xảy ra hỏa hoạn chung cư Carina.
Làm 13 người chết và 50 người bị thương, Tòa án Nhân dân Tp Hcm dự kiến sẽ đưa ra xét xử.
Từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 9.
Tuy nhiên thì do luật sư bào chữa cho các bị cáo và một số người tham gia tố tụng.
Có đơn xin hoãn xét xử nên ngày 8 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã quyết định.
Hoãn phiên tòa xét xử và dự kiến sẽ mở lại vào cuối tháng 9.
Trong vụ án này, hai bị can Nguyễn Văn Tùng, sinh năm 1977, nguyên giám đốc công ty Hùng Thanh.
Và Nguyễn Quốc Tuấn, sinh năm 1985, nguyên trưởng ban quản lý chung cư Carina Plaza.
Cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Vụ án đã hai lần bị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố trả hồ sơ để điều tra bổ sung làm rõ.
Vệ bồi thường thiệt hại.
Chủ đầu tư chung cư là công ty Hùng Thanh đã hỗ trợ gia đình các nạn nhân tử vong.
Viện phí cho nạn nhân và thiệt hại tài sản là hơn 102 tỷ đồng.
Một số yêu cầu bồi thường chưa thỏa thuận được sẽ được giải quyết trong quá trình xét xử vụ án.
Trước đó tối 22 tháng 3 năm 2018, ngọn lửa bất ngờ bùng lên tại khu vực hầm để xe của chung cư.
Và nhanh chóng thiêu rụi nhiều xe máy, ô tô.
Luồng khí nóng và độc theo buồng thang thoát hiểm dẫn lên các tầng cao của chung cư.
Tuy nhiên, hệ thống phòng cháy chữa cháy không kịp thời báo chữa cháy tự động.
Nên đã dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm 13 người chết, 60 người bị thương.
Gần 500 xe máy bị thiêu rụi, 81 ô tô và 5 xe đạp hư hỏng.
Tháng 4 năm 2018, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh kết luận nguyên nhân vụ cháy.
Do hệ thống dẫn điện của xe máy đặt tại khu vực khoang để xe máy số 6 xảy ra sự cố chập điện.
Cơ quan điều tra nhận định bị can Nguyễn Văn Tùng đã được ban quản lý chung cư thông báo hệ thống.
Trung tâm phòng cháy chữa cháy không hoạt động nhưng không triển khai sửa chữa bảo dưỡng nên gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Với tư cách trưởng ban quản lý chung cư, khi có thông báo để công ty Hùng Thanh sửa chữa hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Ông Nguyễn Quốc Tuấn đã không kiên quyết yêu cầu chủ đầu tư phải thay thế sửa chữa.
Nhằm khắc phục hệ thống vận hành báo cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.